Trong hơn 20 năm qua của Tổ chức Hợp tác Quốc tế Đức, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã tổ chức lễ trao tặng bằng khen.
Và kỷ niệm trương vì sự nghiệp ngân hàng cho một số cán bộ lãnh đạo của tổ chức này.
Tại buổi lễ, với sự chứng kiến của ông Christian Berger, Đại sứ Cộng hòa Liên bang Đức tại Việt Nam.
Ông Nguyễn Đồng Tiến, Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã trao tặng bằng khen cho ông Joachim Lenz.
Giám đốc quốc gia GIS tại Việt Nam, trao tặng kỷ niệm chương vì sự nghiệp ngân hàng tới các cán bộ.
Quản lý của chương trình để ghi nhận những đóng góp tích cực của các cá nhân và tổ chức GIS.
Phó Thống đốc đánh giá cao những đóng góp quý báu của JIT trong thời gian qua.
Coi đây là biểu hiện của quan hệ hữu nghị đầy tin tưởng, sâu sắc và chân thành.
Đồng thời mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm, hỗ trợ từ chính phủ Đức.
Thông qua Đại sứ quán Cộng hòa Liên bang Đức tại Việt Nam và GIZ.
Kế tục nền tảng hợp tác thành công hơn 20 năm qua, chương trình cải cách kinh tế vĩ mô, tăng trưởng xanh.
Đã và đang tiếp tục định hướng hoạt động hợp tác với Ngân hàng Nhà nước vào hỗ trợ hoàn thiện.
Khuôn khổ thể chế, chính sách và nâng cao năng lực về tài chính, ngân hàng, tín dụng xanh.
Qua đó góp phần giúp Ngân hàng Nhà nước thực hiện thành công nhiệm vụ được Chính phủ giao.
Về tăng trưởng xanh và tái cơ cấu nền kinh tế theo hướng bền vững.